Muối biển xịt mũi cho trẻ hàng ngày thì có được không?
Tôi nghe nói như vậy có tác dụng làm sạch đường mũi cho trẻ.
Vậy có nên xịt hàng ngày hay chỉ khi nào bị ngạt mũi, chảy nước mũi mới dùng?
Người lớn bị viêm mũi, viêm xoang hay bị hắt hơi.
Có nên dùng dung dịch vệ sinh xịt mũi để xịt mũi hàng ngày hay không?
Vâng, xin được mời Phó Giáo sư Diệu Thúy ạ.
Câu này đáng là phải hỏi phó giáo sư Cảnh, bởi vì đây là nam y học.
Tôi thì trả lời trên phương diện của tôi trước thì anh Khánh sẽ bổ sung.
Thực ra thì là mũi chúng ta bình thường ấy, nó có một hệ thống bảo vệ rất là tốt.
Có hệ thống lông dung này, hệ thống niêm mạc này như anh Cảnh nói.
Có giữ ấm, giữ ẩm không khí và ngăn cản những cái yếu tố tác nhân gây lạ bay vào.
Và bản thân nó có hệ thống nhầy để bảo vệ các vi khuẩn virus.
Thế bình thường chúng ta mà rửa mũi hàng ngày.
Thì nó làm khi mình mũi nó chặn những cái vi khuẩn, virus này, bụi, bụi mà hạt lớn, kích thước lớn.
Thì rõ ràng dừa giúp chúng ta đẩn được.
Tức là gọi là giảm tải lượng.
chúng ta không rửa sạch hoàn toàn một trăm linh là đâu ạ
Nó giảm thì bình thường nó có hàng trăm vi khuẩn, hàng triệu vi khuẩn gây bệnh.
Ví dụ thế thì nó giảm cái tải lượng ấy đi.
Thì cái nguy cơ bị bệnh ít hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, tôi lại dùng từ tuy nhiên.
Trong nhi khoa sợ nhất là anh rửa không đúng.
Thì từ cái đấy lại gây ra biến chứng viêm tai.
Đấy là nhi khoa.
Bởi vì cái cấu tạo giải phẫu ấy.
Thì cái mũi cái tai nó tương đối thẳng.
Tức là nó không bị chéo chéo như người lớn.
Cấu tạo giải phẫu nó khác.
Cho nên là đôi lúc cái thuốc áp lực quá lớn này.
Đứa trẻ nó khóc dãy lên này.
Chúng ta cố gắng ấn mạnh vào.
Thì nó lại còn nguy cơ cao hơn.
Đương nhiên lúc nó bị bệnh thì chắc chắn là phải rửa rồi.
Những lúc không bị bệnh.
Thì có một số khuyến cáo là rửa rất là nhẹ.
Vừa rửa phải hút ngay lập tức.
Anh rửa bên này và anh hút ngay bên kia lập tức.
Để cho nước nó chảy nó ra ngay lập tức.
Chứ không phải là anh ấy đi vòng vào những chỗ khác.
Mũi đang tắc, nó tìm cái cửa thông khác.
Gây những cái biến chứng nguy hiểm hơn.
Như vậy anh phải được xem cái băng.
Và hướng dẫn cụ thể cách rửa.
Là rất quan trọng.
Còn tôi nghĩ là rửa thì có lợi thôi ạ.
Để làm cho sạch sẽ mũi rồi mà nước muối sinh lý rất là tốt.
Không có vấn đề gì cả. Dạ vâng.
Trong câu hỏi này thì bạn Vân Anh cũng có nhắc đến.
Về vấn đề người lớn.
Nếu như mà bị ngạt mũi, chảy nước mũi.
Hàng ngày hoặc bị viêm xoang hay hắt hơi.
Thì có nên dùng cái dung dịch vệ sinh.
Xịt mũi để xịt hàng ngày không ạ?
Thưa Phó Giáo sư Cảnh ạ.
Vâng, tôi cũng đồng tình.
Với quan điểm của bác sĩ Thúy là.
Cái việc rửa mũi bằng nước muối.
Là rất tốt và rất quan trọng.
Nó giúp cho cơ thể.
Có thể đẩy được.
Những cái chất bụi bẩn.
Rồi những vi khuẩn.
Và nó đọng lại trên đường mũi họng ra.
Tuy nhiên phải làm đúng cách.
Đúng cách nghĩa là như thế nào?
Chúng ta cứ hình dung là.
Khi mà bệnh lý về mũi.
Thì cái mũi nó có thể là bị ngạt tắc lại.
Niêm mạc nó phù nề lên, nó tắc lại.
Thế thì nếu mà chúng ta không biết cái điều đó.
Chúng ta cứ ra sức chúng ta xịt vào.
Làm tăng cái áp lực trong hốc mũi lên.
Và nó ảnh hưởng đến.
Đứa trẻ thì có thể gây ra.
Viêm tai như là bác sĩ Thúy nói.
Cho nên là một cái nguyên tắc khi muốn rửa mũi được.
Thì cái mũi nó phải thông thoáng.
Thì chúng ta bơm nước vào.
Thì nó mới có cái đường.
Để nó rửa.
Đấy thì đấy là một.
Nếu mà đứa trẻ hoặc người lớn.
Mà có ngạt mũi.
Thì chúng ta phải yêu cầu người ta là nhỏ thuốc.
mười năm phút sau cái mũi nó thông thoáng
Thì chúng ta mới rửa mũi.
Thì nó mới an toàn.
Điều thứ hai nữa là nó có rất là nhiều.
Những cái phương tiện.
Những cái dụng cụ hay là những cái bình xịt.
Để rửa mũi.
Và nó tạo nên cái áp lực khác nhau.
Từ những cái bình mà có thể nó chỉ phun sương.
Thôi, tức là cái giọt bắn ra nó nhỏ.
Nó phun vào trong niêm mạc.
Nó làm ẩm cái niêm mạc đó.
Và nó cũng tác dụng rửa rất là nhẹ thôi.
Đỡ bị tác hại hơn.
Thế còn có những cái bình mà rửa bóp vào.
Nó tạo thành một cái luồng thì nó rửa thì nó sạch hơn.
Tuy nhiên rằng là nếu mà chúng ta.
Tôi nói là nếu mà không làm đúng cách thì nó gây tác hại cho.
Cho người bệnh.
Thế nên là chúng ta phải.
Việc chúng ta lựa chọn những cái dụng cụ nào cho nó phù hợp.
Đối với trẻ nhỏ thì theo tôi.
Thì chúng ta có lẽ là nên dùng.
Cái loại cái áp lực nó nhẹ đấy.
Hoặc là phun sương được để nó làm.
Mềm cái niêm mạc ra thì là tốt hơn.
Và nó có kèm theo những cái dụng cụ.
Mà để hút mũi ra cho đứa trẻ.
Đứa trẻ thì nó không tự xì mũi được như người lớn.
Thế thì mình phải hỗ trợ bằng cái hút.
Dịch mũi ra cho nó sạch đã.
Cho nó thông thoáng cái mũi đã, lúc đó chúng ta mới bơm nước muối vào để rửa.
Nói đến chuyện rửa mũi thì tưởng là đơn giản.
Nhưng mà nó cũng khá là cầu kỳ.
Và chúng ta phải làm đúng cách thì nó mới có tác dụng tốt.
Chúng ta phải làm đúng quy trình, đúng không ạ?
Có rất nhiều các bước khác nhau như vậy.
Hy vọng rằng là tất cả những.
Bậc phụ huynh hay kể cả những người lớn.
Nữa chúng ta khi mà có ý định.
Xịt rửa mũi bằng dung dịch.
Nước xịt mũi như vậy.
Thì chúng ta cũng phải tìm hiểu.
Cách làm thế nào để cho đúng.
Để không gây ảnh hưởng đến sức khỏe của mình.
Một khán giả ở Hà Nam.